Vô cùng thương tiếc đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã có nhiều công lao, đóng góp xuất sắc cho đất nước và nhân dân.
Hôm nay tại Hội trường Thống nhất Tp Hcm đã có hàng trăm đoàn khách xếp hàng và thắp nhang viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải là một nhà lãnh đạo tài ba với tư duy vượt trước thời đại, dám nghĩ, biết làm, dám chịu trách nhiệm.
Với sự quan tâm hết lòng cho cuộc sống của nhân dân, đồng chí là một người con ưu tú của dân tộc.
Của Nam Bộ, Sài Gòn, Gia Định, Thành phố Hồ Chí Minh. Là người mà ai từng có cơ hội tiếp xúc đều có những ấn tượng khó phai mờ.
Trong suốt hơn 70 năm tham gia hoạt động cách mạng, đồng chí Phan Văn Khải đã có những đóng góp to lớn.
Cho sự nghiệp hoạt động cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng chí luôn được các đồng chí, đồng đội và đồng bào trong cả nước yêu quý và tôn trọng.
trên nhiều cương vị công tác khác
Công tác khác nhau, đồng chí Phan Văn Khải luôn kiên định và thúc đẩy chủ trương đổi mới và hội nhập sâu rộng.
Được bạn bè quốc tế đánh giá rất cao.
Đó là phát triển kinh tế nhiều thành phần theo cơ chế thị trường, có sự quản lý của nhà nước, xây dựng một đội ngũ doanh nhân hùng hậu.
Trong thực tế, đội ngũ doanh nhân Việt Nam hiện nay đã có nhiều đóng góp cho đất nước từ giải quyết việc làm cho người lao động.
Đóng góp nghĩa vụ thuế cho nhà nước, đưa sản phẩm và hình ảnh của đất nước Việt Nam năng động đến với thế giới.
Với tầm tư duy chiến lược, bản lĩnh và sáng tạo, luôn lắng nghe ý kiến của các cán bộ, đảng viên.
Luôn trăn trở với những bước đi lên của đất nước, những khó khăn của đời sống nhân dân.
Đồng chí Phan Văn Khải đã có những đóng góp rất quan trọng vào việc hoạch định chính sách.
Lãnh đạo tổ chức thực hiện đường lối đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Quyết tâm cải cách mạnh mẽ và xây dựng những bước đi vững chắc để hội nhập với thế giới.
Đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã có nhiều năm cùng công tác với đồng chí Phan Văn Khải, chia sẻ những kỷ niệm sâu sắc về người đồng chí của mình.
đồng chí nguyễn minh triết nguyên ủy viên bộ chính trị nguyên chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
đã có nhiều năm cùng công tác với đồng chí phan văn khải chia sẻ những kỷ niệm sâu sắc về người đồng chí của mình
Cho đồng chí, đồng bào và bạn bè quốc tế. Trong sổ tang đồng chí Sáu Khải, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã viết: Vô cùng thương tiếc đồng chí Phan Văn Khải, anh Sáu Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ, đại biểu Quốc hội khóa 8, 9, 10, 11, nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, đã cống hiến trọn đời mình, có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng.
đã có nhiều năm cùng công tác với đồng chí phan văn khải chia sẻ những kỷ niệm sâu sắc về người đồng chí của mình
đồng chí nguyễn minh triết nguyên ủy viên bộ chính trị nguyên chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
Đã cống hiến cho đất nước ta. Em nguyện sẽ cố gắng phấn đấu để đứng chân vào hàng ngũ của Đảng, để được học tập và noi theo Bác Sáu Khải. Với nhiều công lao đối với đất nước, trong suốt hơn 70 năm hoạt động cách mạng, đồng chí Phan Văn Khải đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương sao vàng, huy hiệu 55 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.